Qua khảo sát hơn 2.000 doanh nghiệp có hoạt động xây dựng trong 2 năm gần nhất.
Về 13 thủ tục hành chính liên ngành trong cấp phép xây dựng và các thủ tục hành chính liên quan.
Đã cho thấy một thực tế, doanh nghiệp càng nhỏ thì càng khó khăn.
Doanh nghiệp trong nước bị làm khó hơn doanh nghiệp nước ngoài.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã phối hợp với Bộ Xây dựng.
Thực hiện và công bố báo cáo đánh giá nhanh về các thủ tục hành chính liên ngành.
Trong cấp phép xây dựng và các thủ tục hành chính liên quan dưới góc nhìn doanh nghiệp.
Theo trình tự thực hiện thủ tục hành chính, ngay từ ba thủ tục đầu tiên.
Doanh nghiệp đã gặp rất nhiều khó khăn.
Doanh nghiệp gặp khó với thủ tục về quyết định chủ trương đầu tư.
58 doanh nghiệp gặp khó khi tiến hành các thủ tục liên quan đến đất đai, giải phóng mặt bằng.
Doanh nghiệp gặp khó với các thủ tục liên quan đến quy hoạch xây dựng, quy hoạch đô thị.
Trong số 13 thủ tục sử dụng để đánh giá.
Doanh nghiệp dân doanh gặp nhiều khó khăn hơn doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài ở 12 thủ tục.
Doanh nghiệp có quy mô siêu nhỏ dưới 10 lao động đứng đầu về tỷ lệ gặp trở ngại.
Đặc biệt là các thủ tục hành chính về quyết định chủ trương đầu tư.
Thẩm định thiết kế cơ sở, thiết kế xây dựng, kết nối cấp điện và đăng ký giấy chứng nhận sở hữu công trình xây dựng.
Theo đánh giá của các bên, dư địa thủ tục cải cách hành chính trong lĩnh vực cấp phép xây dựng còn nhiều.
Không kém phần quan trọng đó là phải giám sát quá trình thực thi ở các bộ, ngành, đặc biệt là các địa phương.